Sau ngày 1 tháng 7 năm 2017, lương cơ sở sẽ tăng từ 1.210.000 đồng lên mức 1.300.000 đồng.
Một loạt thay đổi về bảo hiểm y tế cũng có hiệu lực theo sự thay đổi của mức lương cơ bản.
Đó là mức phí tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình tăng lên, tăng mức đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc và tự nguyện.
Kèm theo đó, quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế cũng được nâng lên.
Theo đó, mức phí tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình tăng thêm khoảng 7,3.
Mức lương mới cũng sẽ là căn cứ tính mức lương đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc, bảo hiểm y tế, bảo hiểm tự nguyện, bảo hiểm tai nạn lao động và bệnh nghề nghiệp.
Mức đóng bảo hiểm y tế theo mức lương cơ bản đồng nghĩa với mức hưởng bảo hiểm y tế trong nhiều trường hợp cũng được điều chỉnh cho phù hợp với quy định mới.
Cụ thể như sau, đối với người có thẻ bảo hiểm y tế đi khám chữa bệnh đúng quy định, có tổng chi phí một lần khám chữa bệnh thấp hơn 195.000 đồng, không phải thực hiện cùng chi trả.
Quy định hiện hành là thấp hơn 181.500 đồng.
Quỹ bảo hiểm y tế thanh toán 100% chi phí cùng chi trả vượt quá 7,8 triệu đồng đối với người tham gia bảo hiểm y tế 5 năm liên tục trở lên.
Mức thanh toán tổng chi phí vật tư y tế cho một lần sử dụng dịch vụ kỹ thuật không vượt quá 58,5 triệu đồng.
Quy định hiện hành là 54,45 triệu đồng.